Thưa quý vị, năm 2012, tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương đã được tổ chức UNESCO chính thức công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Cho đến nay, tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương đang được bảo tồn và phát huy, càng thể hiện rõ giá trị là biểu tượng tinh thần của dân tộc.
Đó chính là sức mạnh cội nguồn, quy tụ sự đoàn kết của các thế hệ người dân Việt Nam sinh sống ở mọi miền Tổ quốc.
Kể cả kiều bào ta ở nước ngoài tham gia vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương xuất phát từ mạch nguồn dân tộc, từ sự tôn vinh những nhân vật lịch sử có công dựng nước đã tạo lập ra quốc gia, dân tộc.
Cùng với đó, đạo lý uống nước nhớ nguồn của các thế hệ người dân Việt Nam khiến cho tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương càng linh thiêng và có sức lan tỏa sâu rộng.
Bên cạnh đó, tín ngưỡng này cũng nhắc nhở mỗi người dân Việt Nam về ý nghĩa của hai chữ đồng bào.
Cùng được sinh ra trong một bọc của mẹ.
Âu Cơ là con lạc, cháu hồng.
Từ đó tạo nên sức mạnh của ý chí cộng đồng, của tinh thần đại đoàn kết dân tộc.
Vâng thưa quý vị, theo số liệu thống kê của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Hiện nay trong cả nước có hơn 1.400 di tích thờ Hùng Vương và các nhân vật thời Hùng Vương.
Riêng tỉnh Phú Thọ, vùng đất cội nguồn dân tộc thì có khoảng 350 di tích.
Bên cạnh đó, đền thờ vua Hùng còn được xây dựng.
Tại một số quốc gia trên thế giới, nơi có cộng đồng người Việt sinh sống.
Điều này cho thấy sức lan tỏa và ăn sâu của tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương trong đời sống của người Việt.
Làm thế nào để tiếp tục bảo tồn và phát huy các giá trị tốt đẹp của tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương?
Đây cũng sẽ là nội dung trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách sáng nay.
Cùng khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Thưa Phó Giáo sư, lễ hội Đền Hùng hay ngày giỗ tổ Hùng Vương là một trong những lễ hội đặc biệt quan trọng trong thực hành nghi lễ thờ cúng Hùng Vương ạ. Vậy thì Phó Giáo sư đánh giá như thế nào về việc bảo tồn cũng như là phát huy tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương thông qua các cái hoạt động thực hành nghi lễ hiện nay ạ? Ngay từ năm 1995 thì Ban Bí thư cũng đã ra chỉ thị.
Về vấn đề tổ chức cái ngày giỗ tổ Hùng Vương 10 ngày liền.
Rõ ràng là cái tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương đã được nhà nước ta quan tâm và được người dân vô cùng là ủng hộ.
Và thực hiện những cái tín ngưỡng đó rất là đều đặn và rất là có ý nghĩa.
Trong ngày giỗ tổ Hùng Vương ấy, thì cái tín ngưỡng nó được thực hiện một cách gọi là cụ thể.
Và thông qua những hoạt động dân gian đó thì đã gọi là khắc họa lại xã hội thời Hùng Vương ngày xưa đã sinh hoạt.
Gần gũi với nhau thế nào.
Thân cận ra sao, đoàn kết ra sao, và đồng thời cũng hướng cái người dân tới một cái gọi là.
Hãy khắc ghi những cái truyền thống của dân tộc và chúng ta cần phải phát huy hơn nữa.
Trong cái bối cảnh lịch sử, trong cái xã hội hiện đại ngày nay.
Hiện nay thì gắn di sản với phát triển du lịch đang là một trong những định hướng.
Để vừa phát huy cũng như là bảo tồn các giá trị của di sản ạ.
Vậy thì theo Phó Giáo sư, trong thời gian tới chúng ta cần phải thực hiện tổ chức việc này như thế nào?
Để đạt được kết quả tốt ạ?
Ngày giỗ tổ Hùng Vương cũng như là.
Cái hoạt động trong về mặt văn hóa lịch sử trong ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Thì nó là điểm thu hút cái sự quan tâm, sự chú ý của rất nhiều tầng lớp dân chúng.
Từ già đến trẻ, từ các dân tộc, từ người Kinh đến người Mường cho đến người Thái.
Cho đến người Ba Na, Ê Đê.
Đúng không ạ? Bởi vì là đấy chính là họ quan niệm rằng là tất cả người Việt Nam chúng ta.
Đều là con lạc cháu hồng, đều là chung một tổ tiên, cho nên là họ luôn luôn hướng về.
Đấy cũng là một cái thời điểm, thời cơ để mà.
Phát triển du lịch song song với lại cái sự gọi là bảo tồn.
Cái gọi là những giá trị văn hóa xung quanh cái di tích lịch sử đền Hùng.
Thì tôi cho rằng đấy chính là một trong những cái điểm sáng.
Về gọi là gắn du lịch với lại những cái di sản văn hóa.
Mà đã được gọi là nhà nước công nhận cũng như là được tổ chức UNESCO công nhận.
Vâng, thưa Phó Giáo sư, hiện nay thì tỉnh Phú Thọ đã đưa tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Vào giảng dạy chính khóa tại các nhà trường ạ.
Vậy thì theo Phó giáo sư, bên cạnh cách làm này thì trong thời gian tới.
Chúng ta cần thực hiện những cái biện pháp, những cái chương trình như thế nào?
Để có thể lưu truyền những giá trị văn hóa tốt đẹp truyền thống đến với thế hệ trẻ.
Tôi cho rằng đấy là rất tốt, đã gắn cái di sản văn hóa, gắn cái truyền thống lịch sử.
Với lại cái gọi là giáo dục hiện nay.
Và các cái thế hệ học sinh họ được gọi là sống trong cái môi trường văn hóa đó.
Họ lại được trực tiếp trải nghiệm và tiếp thu những tinh hoa văn hóa đó thì là rất là tốt.
Họ sẽ là người tiếp tục duy trì.
Ví dụ trong giáo trình sách.
Để mà dạy học sinh chẳng hạn, cũng nên có những cái nhắc nhở đến một số cái di tích lịch sử.
Cũng như những cái di sản văn hóa thế giới mà trong đó có tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Trên mạng xã hội rồi thì qua truyền thông báo chí.
Chúng ta cũng nên gọi là cũng có những cái chương trình.
Để mà làm sao bất kỳ ai cũng có thể cập nhật được.
Đấy là chính là những cái điều, cách làm rất là tốt.
Để mà làm sao chúng ta lan tỏa hơn nữa.
Cái giá trị tinh thần cũng như là cái sức mạnh quốc gia dân tộc.
Thông qua cái gọi là.
Tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương. Một lần nữa xin cảm ơn những.